Do tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Iran, nhiều nước láng giềng đã quyết định tạm thời đóng cửa biên giới với nước Cộng hòa Hồi giáo này, đồng thời đẩy mạnh công tác phòng chống.
Thổ Nhĩ Kỳ thông báo tạm đóng cửa biên giới gồm toàn bộ các tuyến đường cao tốc, đường sắt xuyên biên giới, đồng thời đình chỉ các chuyến bay từ Iran.
Afghanistan và Pakistan cùng ngày cũng đưa ra biện pháp tương tự.
Trong khi đó, Armenia thông báo đóng cửa biên giới với Iran trong 2 tuần, tạm dừng toàn bộ hoạt động hàng không giữa hai nước.
Iran xác nhận hiện đã có 43 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 8 trường hợp đã tử vong.